Ngày 6 tháng 9 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 tháng thực hiện kế hoạch số 179 của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự trên địa bàn 5 tỉnh Tây Nguyên.
Tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận đánh giá cao công an các tỉnh Tây Nguyên và các cục nghiệp vụ bộ đã chủ động, cương quyết đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị tăng cường hơn nữa công tác giám sát, chú trọng bồi dưỡng, nâng cao nghiệp vụ đối với đội ngũ công an từ tỉnh về huyện, huyện về cơ sở để bảo đảm lực lượng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở theo quyết tâm xây dựng của đề án Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Trong 3 tháng qua tại Tây Nguyên đã xảy ra hơn 990 vụ phạm pháp hình sự, chiếm 7,7% so với cả nước.